Hai bồn chứa 10.000 lít dầu được đặt ngay cạnh trường mầm non gần khu dân cư khiến cho giáo viên, phụ huynh học sinh và người dân lo lắng.
Trời nắng nóng, các bồn chứa dầu này có thể cháy nổ bất cứ lúc nào.
Và sự việc này đã kéo dài nhiều tuần qua khi đơn vị san lấp mặt bằng dự án tái định cư.
chữ nhiên liệu để phục vụ các xe ô tô chở vật liệu xây dựng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại phường 9, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nhiều tuần qua, phụ huynh và giáo viên tại ngôi trường này không khỏi lo lắng.
Khi những thùng chứa dầu lộ thiên nằm chỏng trơ cách trường khoảng 20 mét.
Trời nắng gắt kèm gió nam, vết dầu loang lổ trên mặt đất bốc mùi khó chịu và nguy cơ cháy nổ cao.
Có thể mà ôm tụi nó mà chạy cho nhanh được, biết bao nhiêu là cháu như thế cũng khó thoát lắm. Cái gì còn được lũ.
Theo đơn vị thi công dự án, trong khoảng một tuần, dầu được đổ vào hai bồn 10.000 lít.
Rồi được san chiết ra các xe chở vật liệu xây dựng.
Việc trữ dầu này chưa được cơ quan chức năng cho phép. Chở cát, chở đồ vật liệu xây dựng này. Cái việc đặt này thì có thể là gây ảnh hưởng đến việc cháy nổ cũng như là ảnh hưởng đến cái môi trường đối với các cháu cũng như là ảnh hưởng đến người dân xung quanh, thì cũng đề nghị là các cơ quan chức năng có chuyên môn tiến hành sớm làm việc với doanh nghiệp để mà di chuyển vận chuyển hai cái bồn xăng này đi nơi vị trí khác để mà đảm bảo an toàn.
Theo các cơ quan chuyên môn, muốn trữ xăng dầu phục vụ xe chở vật liệu xây dựng thi công công trình.
Doanh nghiệp phải được cơ quan chức năng cho phép về vị trí, phương thức để bảo đảm an toàn cháy nổ.
Việc hai bồn chứa dầu nằm ngay cạnh trường học và khu dân cư, nếu không được di chuyển sớm.
Thì không những nhà trường, phụ huynh học sinh bất an mà cả khu dân cư luôn trong tình trạng mất an toàn.